Tại tỉnh Yên Bái, sau một thời gian được khống chế, dịch tả lợn châu Phi đã tái phát trở lại tại thành phố Yên Bái.
Với 4 xã có dịch là Tân Thịnh, Minh Bảo, Văn Phú, Âu Lâu với số lượng tiêu hủy là 1.400 kg.
Từ ngày 10 tháng 9, dịch tả lợn châu Phi tái phát từ các ổ dịch cũ xảy ra tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Chưa thực hiện các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Đến nay, thành phố Yên Bái đã có 4 trên 15 xã phường đã công bố tái phát dịch tả lợn châu Phi.
Các địa bàn còn lại đang kiểm tra, giám sát chặt chẽ diễn biến của dịch.
Hiện tại, các cơ quan chức năng đã thông báo rộng rãi đến các hộ chăn nuôi về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Mức độ nguy hiểm của dịch tả lợn châu Phi đối với đàn lợn, cách nhận biết và các biện pháp phòng chống để người dân thực hiện.
Hướng dẫn người dân áp dụng các biện pháp an toàn sinh học.
Đối với các xã phường chưa có dịch, thực hiện khoanh vùng, áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp chống dịch.
Nhằm bảo vệ đàn lợn, nhất là đàn lợn giống, để bảo đảm nguồn giống lợn thực hiện tái đàn sau khi hết dịch.